Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ với các tin tức đáng chú ý. Thông tin đầu tiên tại Lâm Đồng. Người đàn ông quốc tịch Hà Lan giết vợ người Việt Nam ở thành phố Đà Lạt vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ sau hơn 6 giờ gây án. Đối tượng là Jacobus Johansen Kenter, 63 tuổi, chiều ngày 2 tháng 5 tại nhà riêng ở phường 4 thành phố Đà Lạt.

Được các đối tượng người Lào thuê vận chuyển 32.800 viên ma túy tổng hợp từ điểm cất giấu tại khu vực biên giới đưa ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ đối tượng. Tại thôn Thạch Thành, xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, lực lượng phối hợp với công an các đơn vị phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thành Luân điều khiển xe mô tô vận chuyển trái phép 32.000 viên thuốc lắc, 800 viên hồng phiến cùng 20 triệu đồng tiền mặt.
Quá trình đấu tranh, Luân chống trả quyết liệt nhưng đã nhanh chóng bị lực lượng công an khống chế.

Cuối tháng 4, Hồ Văn Tam, Phạm Khương Duy và Phạm Viết Thắng xưng danh là nhà báo đến làm việc tại một số cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Khi công an xác minh, nhóm Tam xuất hiện xuất trình giấy giới thiệu để đề tên một tạp chí. Cùng ngày, cơ quan báo chí này xác nhận giấy trên là giả, cũng không có phóng viên có tên như vậy.
Ước tính từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 28 tháng 4, nhóm Tam đã chiếm đoạt gần 30 triệu đồng của một số đơn vị tại huyện Quỳ Hợp.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
và tới đây bản tin nhanh chín giờ cũng chưa đến kết thúc mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv
Sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay.
Giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết.
Sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.